Tình hình dịch lở mồm long móng trên đàn gia súc đang có diễn biến phức tạp và bùng phát mạnh.
Vì vậy, UBND tỉnh Đắk Lắk vừa có quyết định chi 5,2 tỷ đồng bằng nguồn vốn ngân sách để mua vaccine tiêm phòng cho đàn gia súc.
Đồng thời giao cho Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn làm chủ đầu tư mua vaccine, khẩn trương cung cấp cho các địa phương.
Để chủ động khống chế dịch bệnh lở mồm long móng bùng phát.
Tri cục chăn nuôi và thú y đã tạm ứng vaccine cho huyện Crong Bông 10.000 liều.
Buôn Đôn 8.000 liều và Ea Súp 5.000 liều vaccine để tiêm phòng cho đàn gia súc.

Chi cục như vậy là xuống như vậy là tiêm phun thuốc tiêu độc, vận động người nông dân, người các nông hộ, người dân chăn nuôi bắt đầu là để mà mua vôi về rắc xung quanh chuồng trại. Công tác dập dịch lở mồm long móng trên đàn gia súc.
Ở Đắk Lắk hiện gặp nhiều khó khăn do phương thức chăn nuôi của phần lớn bà con dân tộc thiểu số là thả rông.
Các ổ dịch xuất hiện tại khu vực có các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ đi qua, cho nên nguy cơ lây lan dịch là rất lớn.
tri cục trăn nuôi và thú y đã tạm ứng vaccine cho huyện crong bông mười liều vaccine để tiêm phòng cho đàn gia súc